Thưa quý vị, chiều nay 24 tháng 1 tức ngày mùng 3 Tết, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày, toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn làm chết 14 người và bị thương 16 người.
Trong đó, riêng lĩnh vực giao thông đường bộ xảy ra 24 vụ làm chết 13 người và bị thương 16 người.
Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người.
Như vậy, trong 5 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán từ 20 đến 24 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 107 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người và bị thương 77 người.
Về xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ, trong ngày mùng 3 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 2.774 trường hợp, phạt tiền 5 tỷ 580 triệu đồng.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý 1.172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tính cả 5 ngày qua, có đến 5.171 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt có đến 14 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện trên tuyến cao tốc.
Một nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội TikTok có nickname là Tuấn Sacker.
Với hơn 28.000 người theo dõi, vừa bị công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy trong phòng nghỉ tại khách sạn Paus, thị xã Sapa.
Đó là Trương Ngọc Hà Tuấn sinh năm 1985, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm gần 30 gram ma túy các loại MDMA, ketamin, cần sa.
Và một số loại nghi là ma túy tổng hợp khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận toàn bộ số ma túy trên được mang đi từ nhà để sử dụng.
Khi đến nghỉ tại khách sạn Paus thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa đã tạm giữ hình sự Trương Ngọc Hà Tuấn để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình kiểm tra tại hai quán pub trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Đội công tác đặc biệt 252 công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh pub Shark và pub Socius vào đêm qua.
Có khoảng 200 nam nữ thanh niên đang nghe nhạc, sử dụng rượu bia, nước giải khát.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện 12 người gồm 11 nam và một nữ dương tính với ma túy.
Tại quán Socius phát hiện 10 hộp nhựa và 5 túi ni lông nhỏ.
Bên trong có chứa lá thảo mộc nghi là ma túy cần sa, tổng khối lượng khoảng 8 gram.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc và bàn giao cho công an phường Hoàng Văn Thụ xử lý theo thẩm quyền.
Những ngày cận Tết, ai cũng mong muốn hoàn thành và gác lại công việc để sum vầy cùng gia đình.
Nhưng với những cán bộ chiến sĩ công an thì Tết của họ là trực chiến tại đơn vị.
Bám sát địa bàn cơ sở, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương để người dân có một mùa xuân yên bình.
Những ngày Tết, khi mọi người đang quây quần bên nhau đón Tết cổ truyền.
Thì lực lượng công an xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vẫn miệt mài bám địa bàn, thăm hỏi người dân.
Từ đó nắm tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Những ngày này, nguy cơ về cháy nổ và các loại tội phạm tại khu dân cư luôn tiềm ẩn.
Vì vậy, công tác tuyên truyền vận động nhân dân để nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an ninh trật tự được lực lượng công an quan tâm hàng đầu. Công an thì xuống đây để tuyên truyền cho dân, như là 3 ngày Tết, 7 ngày xuân thì tuyên truyền về cái phòng cháy chữa cháy để cho an toàn cho dân cư thôn Bồ Cào nói chung.
Mình cũng nói riêng thì thay vì dự trù coi như là mình cũng kết hợp và coi như là cũng tuyên truyền cho dân bà con để thấm bắt được cái về coi như là phòng cháy cháy.
Và thứ hai là bên về cái cờ bạc cũng như là Tết nhất là mình cũng không nên tập trung gì cái chỗ mà đen đỏ cờ bạc này, nhiều lúc mất cái an toàn.
Xác định tình hình tội phạm trong dịp Tết vẫn diễn biến phức tạp và khó lường.
Lực lượng công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
bác giáo cho bácu chỉnh video nguy cơ đảm về situa inefficient tất cả mọi trường nghiệp
chủ động nắm mắt tình hình tăng cường công tác tuần tra giải quyết tốt các vấn đề an ninh trật tự an toàn giao thông kịp thời xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn không để các loại tội phạm có cơ hội hoạt động

chủ động nắm mắt tình hình tăng cường công tác tuần tra giải quyết tốt các hành vi phạm pháp luật trên địa bàn không để các loại tội phạm pháp luật trên địa bàn